Tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức hội nghị giao ban báo chí quý 4 năm 2020.
Và gặp mặt báo chí đầu xuân để thông tin về kết quả hoạt động của công đoàn trong năm 2020.
Kết quả tổ chức triển khai Tết Sum Vầy cho người lao động cũng như thông báo về hội nghị biểu dương 90 cấp ủy.
Là Chủ tịch Công đoàn cơ sở tiêu biểu doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước sẽ được tổ chức tới đây tại Hà Nội.
Theo đó, hội nghị biểu dương 90 cấp ủy là chủ tịch công đoàn cơ sở tiêu biểu doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước.
Sẽ được tổ chức vào lúc 20 h ngày 12 tháng 1 tại Hội trường Bộ Quốc phòng và truyền hình trực tiếp trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Đây là hội nghị nhằm tôn vinh, biểu dương các chủ tịch công đoàn cơ sở tiêu biểu.
Có nhiều đóng góp trong công tác xây dựng Đảng, hoạt động công đoàn.
Đặc biệt là công tác phát triển đảng viên là công nhân, lao động trong doanh nghiệp.
Cũng tại hội nghị, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết.
Chương trình Tết Sum Vầy năm nay giao cho địa phương, công đoàn các cấp cơ sở tổ chức cho người lao động.
Đặc biệt chú trọng đến người lao động có hoàn cảnh khó khăn, đặc biệt khó khăn.
Đáng chú ý, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cũng tích cực theo dõi sát tình hình của các công ty doanh nghiệp.
Thực hiện áp dụng lương tối thiểu vùng cũng như thưởng Tết cho người lao động.